Ngày 13 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị này đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tỉnh, Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế về trường hợp bệnh nhân được.
phẫu thuật viên đã phát hiện và thực hiện bóc u năng bùng trứng trái làm giải phóng bệnh lý
Viên đã phát hiện và thực hiện bóc u nang buồng trứng trái làm giải phẫu bệnh lý. Việc đánh giá tổn thương buồng trứng trái của phẫu thuật viên tại thời điểm thực hiện phẫu thuật nội soi ổ bụng.
Không phát hiện được khối u bì buồng trứng phải, có thể do đây là u nang bì buồng trứng thể vùi.
Việc chẩn đoán vị trí khối u xác định sau khi nội soi ổ bụng không phù hợp với chẩn đoán trước mổ.
Do buồng trứng là cơ quan có thể thay đổi vị trí tùy thuộc vào tư thế người bệnh.
Tuy nhiên, lãnh đạo khoa phụ sản, phẫu thuật viên và các cá nhân có liên quan nhận thấy còn thiếu sót.
Nên đã trực tiếp xin lỗi, thăm hỏi, động viên người bệnh và gia đình người bệnh.
Bệnh viện cũng đã cử đại diện gặp người bệnh.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đánh giá khoa phụ sản của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Chưa tuân thủ nghiêm ngặt quy trình phẫu thuật, công tác tư vấn cho người bệnh và người nhà người bệnh.
Trước và sau khi phẫu thuật chưa tốt. Việc làm người bệnh hoang mang, lo lắng, thắc mắc.
Về biện pháp khắc phục, Sở Y tế đề nghị Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Thành lập hội đồng kỷ luật bệnh viện xử lý nghiêm vi phạm của cá nhân, tập thể liên quan đến vụ việc trên.
Đồng thời, ra soát lại toàn bộ quy trình phẫu thuật, quy trình phẫu thuật nội soi.
Của tất cả khoa phòng chuyên môn tại bệnh viện.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, trước đó ngày 9 tháng 5.
Ông Mai Văn Mười, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam xác nhận.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam vừa có báo cáo về trường hợp bệnh nhân được chẩn đoán u bì buồng trứng phải.
Nhưng bác sĩ lại phẫu thuật buồng trứng trái.
Theo báo cáo của sở y tế này, sáng ngày 22 tháng 4, bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhân tên NTML.
Sinh năm 1988, trú tại xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, bị u buồng trứng.
Sau khi xét nghiệm siêu âm khoảng 16 h 15 cùng ngày.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị u bì buồng trứng phải cần phải phẫu thuật.
Tuy nhiên sau mổ, các bác sĩ lại chẩn đoán bệnh nhân bị u bì buồng trứng trái.
Báo cáo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam nêu rõ.
Dựa vào kết quả siêu âm, chẩn đoán khi hội chẩn, u bì buồng trứng phải.
Tuy nhiên, phẫu thuật viên nội soi thám sát ổ bụng phát hiện u bì buồng trứng trái.
Phẫu thuật viên bóc tách khối u, gửi bệnh phẩm là giải phẫu bệnh theo đúng quy định.
Tại thời điểm mổ, phẫu thuật viên có thám sát buồng trứng phải qua nội soi ổ bụng.
Nhưng không thấy khối u ở buồng trứng phải như ghi nhận trong bản tường trình phẫu thuật.
Bệnh viện này cũng cho rằng việc chẩn đoán vị trí khối u trên siêu âm trước mổ thường không chính xác tuyệt đối.
Giải trình với Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam kết luận.
Nhân viên y tế khoa phụ sản chưa tuân thủ quy trình phẫu thuật, đánh giá tổn thương mổ còn hạn chế.
Công tác tư vấn cho người bệnh và người nhà bệnh nhân chưa tốt.
Nhất là khi có những thay đổi trần đoán, phương pháp mổ, sau phẫu thuật và khi ra viện.
Làm cho người bệnh hoang mang lo lắng thắc mắc.
Khoa phụ sản, phẫu thuật viên và cá nhân có liên quan nhận thấy còn nhiều thiếu sót.
Nên cần phải xin lỗi bệnh nhân.
Hội đồng chuyên môn cũng đã tổ chức họp, xin lỗi bệnh nhân, đánh giá khắc phục lại tình trạng như trên.
Trước thông tin trên, ngay trong ngày, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã công văn gửi Sở Y tế Quảng Nam đề nghị làm rõ vụ việc.
Cục Quản lý khám chữa bệnh yêu cầu Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam chủ động chỉ đạo báo cáo rõ thông tin nêu trên.
Xử lý nghiêm các vi phạm cá nhân tập thể theo đúng quy định nếu có.
Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam rút kinh nghiệm để xảy ra sự cố truyền thông gây ảnh hưởng tới uy tín chung của ngành y tế.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam chịu trách nhiệm trên địa bàn trong triển khai kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện các giải pháp chất lượng, nâng cao an toàn cho người bệnh.
Phòng tránh các nguy cơ, sự cố y khoa theo quy định thông tư tại 43/2018/TT-BT ngày.
26 tháng 12 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Y tế về hướng dẫn phòng ngừa sự cố y khoa trong cơ sở khám chữa bệnh.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế tỉnh Quảng Nam nghiêm túc thực hiện công văn số 2100 gạch chéo bt gạch ngang KCB.
Ngày 24 tháng 4 năm 2024 của Bộ Y tế về việc chẩn đoán công tác quản lý chất lượng, an toàn người bệnh.
Và khuyến cáo phòng ngừa sự cố y khoa.
Báo cáo kết quả giải quyết sự cố trên về Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh trước ngày 12 tháng 5 năm 2024.
Trong thời đại ngày nay, cùng với sự phát triển vượt bậc của khoa học kỹ thuật.
Việc chăm sóc sức khỏe cũng ngày càng được chú trọng và nâng cao hơn.
Điều này được thể hiện qua việc ngành y tế thế giới nói chung và ở Việt Nam nói riêng.
Đã không ngừng cải tiến chất lượng phục vụ, mở rộng quy mô khám chữa bệnh.
Và nâng cao chuyên môn, trình độ kỹ thuật của đội ngũ y bác sĩ.
Mặc dù vậy, khả năng tai biến trong hoạt động khám chữa bệnh vẫn có thể xảy ra là điều không thể tránh khỏi.
Việc xảy ra tai biến trong quá trình phẫu thuật có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Vậy nếu xảy ra sai sót trong chuyên môn kỹ thuật sẽ phải xử phạt như thế nào?
Trường hợp có sai sót chuyên môn kỹ thuật cần phải bồi thường cho người bệnh.
Theo quy định tại khoản 1 điều 73 Luật khám chữa bệnh năm hai nghìn.
Người hành nghề có sai sót chuyên môn kỹ thuật khi một trong những hành vi sau đây.
A. Vi phạm trách nhiệm trong việc chăm sóc và điều trị người bệnh.
B. Vi phạm các quy định chuyên môn kỹ thuật và đạo đức nghề nghiệp.
C. Xâm phạm quyền của người bệnh.
Người hành nghề được xác định là không có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật khi thuộc một trong hai trường hợp sau đây.
Một là người hành nghề đã thực hiện đúng các quy định chuyên môn kỹ thuật trong quá trình khám bệnh.
Chữa bệnh nhưng vẫn xảy ra tai biến đối với người bệnh.
Hai là trong trường hợp cấp cứu nhưng do thiếu phương tiện, thiết bị kỹ thuật, thiếu người hành nghề.
Mà theo quy định của pháp luật không thể khắc phục được hoặc bệnh đó chưa quy định chuyên môn để thực hiện.
Dẫn tới xảy ra tai biến đối với người bệnh.
Các trường hợp bất khả khác có thể dẫn tới xảy ra tai biến đối với người bệnh.
Việc kết luận hoặc xác định người hành nghề có sai phạm trong chuyên môn kỹ thuật hay không.
Phải do hội đồng chuyên môn được quy định tại điều 74 và điều 75 Luật khám chữa bệnh thực hiện.
Trường hợp đã có kết luận của hội đồng chuyên môn theo quy định tại điểm A khoản 2 điều 74 Luật khám chữa bệnh.
Mà các bên tranh chấp không nhất trí với kết luận này thì các bên có quyền đề nghị Bộ Y tế thành lập hội đồng chuyên môn.
Kết luận của hội đồng chuyên môn do Bộ Y tế thành lập là kết luận cuối cùng của việc có hay không có sai phạm chuyên môn kỹ thuật.
Trong trường hợp kết luận của hội đồng chuyên môn xác định có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật gây ra tai biến cho người bệnh.
Thì doanh nghiệp bảo hiểm mà cơ sở khám chữa bệnh đã mua bảo hiểm có quyền bồi thường trách nhiệm thiệt hại cho người bệnh.
Theo hợp đồng bảo hiểm đã ký với cơ sở đó.
Trường hợp cơ sở khám chữa bệnh chưa mua bảo hiểm thì phải tự bồi thường thiệt hại cho người bệnh theo quy định của pháp luật.
Phải có thiệt hại xảy ra.
Căn cứ tại quy định tại Điều 361 Bộ luật Dân sự năm 2015, thiệt hại do vi phạm nghĩa vụ bao gồm.
Thiệt hại về vật chất, thiệt hại về tinh thần, trong đó thiệt hại vật chất là tổn thất vật chất thực tế được xác định.
Bao gồm tổn thất về tài sản, chi phí hợp lý để ngăn chặn, hạn chế, khắc phục thiệt hại, thu nhập thực tế bị mất hoặc bị giảm sút.
Thiệt hại về vật chất bao gồm thiệt hại do tài sản bị xâm phạm, thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm, thiệt hại do tính mạng bị xâm phạm.
Thiệt hại do danh dự nhân phẩm uy tín bị xâm phạm, thiệt hại cả về tinh thần và tổn thất tinh thần do bị xâm phạm đến tính mạng.
Sức khỏe, danh dự nhân phẩm, uy tín và các lợi ích cá nhân khác trong một chủ thể.
Khi xảy ra thiệt hại thực tế, dù là thiệt hại về vật chất hay thiệt hại về tinh thần, thì về nguyên tắc pháp luật.
Bắt buộc cá nhân, pháp nhân gây ra thiệt hại phải bồi thường cho cá nhân, pháp nhân bị xâm phạm quyền dân sự toàn bộ thiệt hại.
Trừ trường hợp hai bên có thỏa thuận khác hoặc luật có quy định khác.
Trách nhiệm bồi thương thiệt hại xảy ra khi có tai biến trong y khoa cũng là một loại trách nhiệm dân sự.
Nên bắt buộc phải có thiệt hại thực tế xảy ra và thiệt hại này sẽ được bồi thường toàn bộ.
Phải có hành vi trái với pháp luật.
Khi khám chữa bệnh, người hành nghề và người bị bệnh đều quyền và nghĩa vụ ứng với nhau, đó là các điều khoản thường lệ.
Được pháp luật quy định sẵn, khi giao kết được coi là mặc nhiên thừa nhận dưới hình thức hợp đồng.
Cơ sở khám chữa bệnh phải tuân thủ theo các nghĩa vụ pháp lý như tổ chức cấp cứu, khám chữa bệnh kịp thời.
Thực hiện theo quy định về chuyên môn kỹ thuật, chuẩn đoán bệnh nhân đưa đến cơ sở khám chữa bệnh phù hợp.
Người hành nghề cũng phải tuân thủ theo các nghĩa vụ được quy định tại mục 4 chương 3 Luật khám chữa bệnh năm 2009.
Quy định về chuyên môn kỹ thuật, đạo đức hành nghề, giữ bí mật thông tin.
Vì là một loại hợp đồng dịch vụ nên việc vi phạm trong những nghĩa vụ do luật khám chữa bệnh quy định cũng được xem là hành vi vi phạm hợp đồng.
Hành vi vi phạm trong trường hợp này là hành vi cố ý hoặc vô ý với nghĩa vụ của cơ sở khám chữa bệnh.
Người khám chữa bệnh dẫn tới việc sai sót trong chuyên môn kỹ thuật để xảy ra tai biến trong y khoa.
Hành vi sai sót của chuyên môn khám kỹ thuật được quy định tại Luật khám chữa bệnh năm 2009, quy định tại khoản 1 điều 73 bao gồm các hành vi sau đây.
Vi phạm trách nhiệm trong chăm sóc, điều trị người bệnh, vi phạm các quy định chuyên môn kỹ thuật và đạo đức nghề nghiệp.
Xâm phạm quyền của người bệnh, Điều 76 Luật khám chữa bệnh năm 2009 quy định.
Trường hợp xảy ra sai sót chuyên môn kỹ thuật gây ra tai biến cho người bệnh hoặc các trường hợp quy định tại điểm b điều 73 của luật.
Thì doanh nghiệp bảo hiểm phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho người bệnh theo hợp đồng bảo hiểm đã ký với cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Nếu cơ sở khám bệnh chữa bệnh chưa mua bảo hiểm thì sẽ phải tự bồi thường.
Yếu tố lỗi.
Lỗi trong trách nhiệm dân sự bao gồm lỗi cố ý hoặc lỗi vô ý.
Ngoài việc bồi thường thiệt hại có lỗi trong những trường hợp gây thiệt hại khác, luật khám chữa bệnh còn buộc người hành nghề, cơ sở khám chữa bệnh bồi thường ngay cả không có lỗi đối với một số trường hợp.
Trách nhiệm bồi thường thiệt hại này phát sinh ngay cả khi cấp cứu nhưng do thiếu phương tiện, thiếu thiết bị kỹ thuật, thiếu người hành nghề theo quy định của pháp luật mà không thể khắc phục được hoặc bệnh đó chưa quy định chuyên môn để thực hiện, dẫn tới xảy ra tai biến đối với người bệnh.
Các trường hợp bất khả kháng dẫn tới việc xảy ra tai biến đối với người bệnh.
Quy định này thể hiện tính nhân văn của hệ thống pháp luật xã hội chủ nghĩa nhằm chia sẻ khắc phục toàn bộ, kịp thời hậu quả rất nặng nề mà người bệnh phải gánh chịu.
Đồng thời, quy định này cũng làm tăng thêm tính trách nhiệm của người hành nghề, cơ sở khám chữa bệnh nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả của dịch vụ khám chữa bệnh.
Phải có mối quan hệ nhân quả giữa hành vi trái pháp luật với xảy ra thiệt hại.
Trong trường hợp tai biến xảy ra do lỗi của người hành nghề, cơ sở khám chữa bệnh thì tai biến đó sẽ là kết quả tất yếu của hành vi vi phạm, nghĩa vụ của người hành nghề.
Hay nói cách khác, hành vi vi phạm pháp luật của người hành nghề là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai biến của người bệnh.
Ngoài việc bồi thường theo quy định trên, cơ sở khám chữa bệnh và người hành nghề có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật gây ra tai biến cho người bệnh còn phải chịu trách nhiệm pháp lý khác theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, cơ sở khám chữa bệnh và người hành nghề có thể bị xử phạt vi phạm hành chính, tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề. Theo quy định tại khoản.
6 điều 30, Nghị định 176/2013/ND-CP của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế bao gồm.
Phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng đối với hành vi vi phạm pháp luật quy định của pháp luật về chuyên môn kỹ thuật trong khám chữa bệnh gây ra tai biến cho người bệnh.
Bên cạnh đó, trường hợp làm chết người hoặc gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại Bộ luật hình sự năm 2015 về các tội.
Tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hoặc quy tắc hành chính điều 129. Tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh, sản xuất, pha chế, cấp phát, bán thuốc hoặc dịch vụ y tế khác tại điều 315.
Trường hợp không có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật thì không phải bồi thường.
Trường hợp có xảy ra tai biến trong y khoa nhưng được hội đồng chuyên môn kết luận là không có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật thì việc thực hiện đúng các quy định chuyên môn kỹ thuật trong quá trình khám chữa bệnh nhưng vẫn xảy ra tai biến đối với người bệnh thì cơ sở khám bệnh chữa bệnh và người hành nghề không phải bồi thường thiệt hại.
Từ những phân tích nêu trên có thể thấy, tai biến trong y khoa vẫn là điều khó có thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, trách nhiệm bồi thường thiệt hại khi xảy ra tai biến còn phụ thuộc vào việc có hay không có sai sót trong chuyên môn kỹ thuật của cơ sở khám chữa bệnh và người hành nghề.
Việc xác định sai sót này là do hội đồng chuyên môn được thành lập theo quy định của pháp luật được thực hiện.
Dù vậy, thực tế hiện nay, việc hiểu và áp dụng quy định này để giải quyết tranh chấp có liên quan đến trách nhiệm bồi thường thiệt hại sau khi xảy ra tai biến trong y khoa vẫn còn gặp rất nhiều vướng mắc bởi sự lúng túng của cơ quan nhà nước.
Điều này dẫn tới các vụ việc thường kéo dài, ảnh hưởng nghiêm trọng tới lợi ích của hai bên.
Vì vậy thiết nghĩ trong thời gian tới, pháp luật cũng cần phải hoàn chỉnh theo hướng quy định cụ thể về việc thành lập một số tổ chức xã hội nghề nghiệp độc lập.
Nhằm thực hiện việc kết luận sai sót của chuyên môn kỹ thuật trong khám chữa bệnh một cách nhanh chóng, khách quan, chính xác và.